Năm nay, nông dân tỉnh Phú Yên gieo xạ hơn 23.660 ha lúa hè thu. Do thời tiết nắng nóng kéo dài đã làm nhiều diện tích lúa ở những chân ruộng cao hoặc là cuối kênh tưới thủy lợi xuống giống muộn, thiếu nước tưới, khô hạn cục bộ, trong khi nhiều máy bơm không thể hoạt động do cát bồi lấp.
Nằm ở cuối kênh Nam thủy lợi lớn nhất tỉnh Phú Yên, cánh đồng lúa của bà con nông dân phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa và các xã Hòa Hiệp Bắc, Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa mới gieo xạ hơn nửa tháng nay đang bị khô hạn.
Mọi năm, đến thời điểm này nông dân đã lấy nước, bón phân và cấy dặm. Thế nhưng từ khi xuống giống đến nay, trời nắng nóng gay gắt, mặt ruộng nứt nẻ, lúa gần như không được chăm sóc do trạm bơm đầu nguồn không còn nước để bơm.